Ngày 19 tháng 8, sau khi đi vào khu vực Hà Nội, bão số 3 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hoàn lưu sau bão được dự báo là sẽ có mưa lớn đến hết ngày 20 tháng 8.
Nên nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất là rất cao.
Do ảnh hưởng của bão, từ ngày 19 đến ngày 20 tháng 8.
Ở Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa diện rộng từ 50 đến 100 mm.
Riêng ở khu vực Tây Bắc, Việt Bắc có mưa rất to từ 100 đến 200 mm.
Mực nước trên các hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình, sông Hoàng Long, sông Kỳ Cùng.
Sông Bằng, sông Đáy, sông Đào sẽ lên rất nhanh.
Biên độ lũ ở trên thượng lưu từ 2 đến 5 m, hạ lưu là từ 2 đến 3 m.
Mực nước trên một số sông đã lên cao ở mức báo động 1 và báo động 2.
Mực nước trên sông Cầu, sông Thương, sông Bằng, sông Đáy, sông Đào.
Hạ lưu sông Thái Bình ở mức báo động 1.
Mực nước trên sông Thao, Lục Nam, Kỳ Cùng, Hoàng Long ở mức báo động 2.
Mực nước ở thượng lưu sông Mã, sông Bưởi ở mức báo động 2.
Mực nước trên sông Cả, sông La ở mức báo động 1.
Đặc biệt do bão số 3 đổ bộ đúng vào thời điểm các tỉnh Bắc Bộ vừa trải qua cơn bão số 1, số 2.
Nên lượng nước mưa ngậm trong đất đã ở mức bão hòa, dễ xảy ra sạt lở khi có mưa lớn.
Trước tình hình mưa lớn diện rộng tại các tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Nguy cơ gây lũ quét trên các sông suối nhỏ, ngập úng ở vùng trũng và sạt lở đất ở vùng núi.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ.
Tăng cường thông tin, cảnh báo kịp thời đến các cấp chính quyền và người dân các khu vực dễ xảy ra sạt lở đất.
lũ quét để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Ra soát lại các điểm có nguy cơ cao để chủ động sơ tán dân ra khỏi vùng nguy hiểm.